Hôm qua, lễ tổng duyệt chuẩn bị cho cuộc duyệt binh kỷ niệm 77 năm ngày chiến thắng.
Trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại mùng 9 tháng 5 đã diễn ra tại quảng trường đỏ thủ đô Moscow của nước Nga.
Lễ duyệt binh trên quảng trường Đỏ luôn là sự kiện được mong đợi nhất trên toàn nước Nga.
Trong ngày chiến thắng lịch sử mùng 9 tháng 5.
Công tác chuẩn bị cho sự kiện này cũng đã được tiến hành từ nhiều tháng trước.
Với sự phối hợp của các đơn vị nghi thức và đoàn xe quân sự tham gia lễ duyệt binh.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết các đội diễu hành và đoàn xe cơ giới đã tiến hành 13 buổi tập tại làng Alabino ở ngoại ô Moscow.
Và có buổi diễn tập ban đêm trên quảng trường đỏ trước buổi tổng duyệt này.
Năm nay, trong lễ duyệt binh tại Quảng trường Đỏ ở thủ đô Moscow sẽ có sự tham gia của khoảng 11.000 quân nhân.
Hơn 130 đơn vị vũ khí và thiết bị quân sự.
Lực lượng không quân vũ trụ với 77 máy bay và trực thăng tham gia duyệt binh.
Cũng đã hoàn thành những bài biểu diễn sẵn sàng cho sự kiện.

Theo Bộ Quốc phòng Nga, các cuộc duyệt binh tôn vinh ngày chiến thắng năm nay sẽ được tổ chức tại 28 thành phố.
với tổng cộng gần sáu mươi năm người khoảng hai bốn trăm linh thiết bị quân sự hơn bốn trăm sáu mươi máy bay tham gia
nó là một trong những bài biểu diễn sẵn sàng quan trọng nhất trong ngày chín tháng năm này sẽ được tổ chức tại hai mươi tám thành phố